Cách mạng công nghiệp 4.0 được hình thành dựa trên nền tảng của cuộc cách mạng số.
Đặc biệt là việc sử dụng phổ biến Internet. Trung tâm của cuộc cách mạng này là sự hợp nhất.
Của các loại công nghệ và làm xóa nhòa ranh giới giữa các lĩnh vực. Trong 9 lĩnh vực bị tác động.
Mạnh nhất thì yêu cầu về năng lực của nguồn nhân lực là một trong những vấn đề lớn nhất trong.
Cách mạng công nghiệp 4.0 do những thiếu hụt lớn về nguồn nhân lực trong thị trường kỹ thuật số.
Điều này đặt ra cho giáo dục đại học nhiều thách thức lớn.
Công ty địa ốc Phú Tài là đơn vị thường xuyên có nhu cầu tuyển dụng nhân viên với nhiều vị trí.
Khác nhau. Tuy nhiên, khi phỏng vấn 100 ứng viên thì chỉ chọn được 50 ứng viên tiềm năng để tham dự.
Vào vòng tuyển dụng cuối cùng. Theo lý giải của công ty này thì sinh viên hiện nay có kiến thức.
Nhưng thiếu kỹ năng và sự hiểu biết về những ngành nghề cụ thể liên quan đến lĩnh vực chuyên môn.
Nếu mà ra trường thì.
Các bạn đầu tiên các bạn sẽ là thiếu về kinh nghiệm và thường là các doanh nghiệp thường là đòi hỏi.
Mình có kinh nghiệm mà mình chưa có cái kinh nghiệm về cái lĩnh vực đó thì rất là khó.
Đôi khi các bạn ấy đang còn nghĩ rằng, tưởng rằng đối với cái bằng cấp của mình ấy, thì mình sẽ ra làm được.
Rất là nhiều thứ mình phải được ở vị trí cao và cái vị trí đấy phải là nhàn hạ và kiếm được nhiều tiền.
Nhưng trên thực tế thì không phải như thế. Ngoài cái việc các bạn ấy có kiến thức ra ấy, các bạn còn phải.
Va chạm thực tế, có kinh nghiệm tiếp xúc với khách hàng, hiểu về ngành nghề và bên cạnh đấy.
Các bạn phải thực sự nỗ lực thì các bạn mới có thể thành công được.
Mặc dù nhiều doanh nghiệp khẳng định khát nhân lực, song thực tế cho thấy năm 2016, Việt Nam có khoảng hai trăm.
Sinh viên thất nghiệp, nghịch lý này cho thấy rõ tình trạng đào tạo chưa đáp ứng được yêu cầu.
Của thị trường lao động.
Về các môn khoa học cơ bản, các môn kỹ thuật thì tốt. Một mình mình giải quyết một vấn đề thì.
Thường là sâu, làm thì hay, làm thì đúng, thế nhưng mà khi mà phối hợp lại với nhau.
Thì cái vấn đề đó là vấn đề còn đang thiếu sót. Cái thứ hai nữa là sinh viên của mình ra thì.
Có thể khi ra nước ngoài thì làm các chuyên gia thì tốt. Thế nhưng mà muốn để trở thành một các tổng.
Công trình sư hoặc là một nhà quản lý lớn thì ngoài cái vấn đề trình độ chuyên môn ra thì yêu cầu.
Các sinh viên tốt nghiệp cần phải có một số cái kỹ năng, ví dụ như kỹ năng về thuyết trình, kỹ năng về.
Học tập làm việc theo nhóm, kỹ năng bình luận phê bình, kỹ năng tổ chức thực hiện.
Từ nghịch lý này khiến nhiều người lo ngại trong khi giáo dục đại học của Việt Nam.
Vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba thì cuộc cách mạng lần thứ tư.
Đã hình thành và len lỏi rất sâu vào đời sống. Vì vậy, yêu cầu đặt ra đối với các trường đại học là phải.
Đổi mới mạnh mẽ chương trình đào tạo, trong đó cần chú trọng trang bị cho sinh viên về khả năng ngoại ngữ.
Tư duy sáng tạo, khả năng thích nghi với các thách thức và yêu cầu công việc thay đổi liên tục.
Bản thân trường cũng phải tận dụng những cái mới của công nghệ, những cái.
Công nghệ mới để đổi mới cái phương thức dạy và học, cho sinh viên học không phải như trước kia.
Chỉ thông qua cách truyền thống mà tăng cường cái sự trải nghiệm, tăng cường cái tính tự học, tận dụng.
Thật tốt những cái công nghệ dạy học mới. Trước tác động của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì yêu cầu giáo dục đại học phải đổi mới đã trở thành vấn đề thực sự cấp thiết. Nếu không có.
Sự thay đổi và thích ứng kịp thời, không chỉ cử nhân ra trường thất nghiệp mà bản thân các trường đại học.
Sẽ tụt hậu, thậm chí là bị cuộc cách mạng lần thứ tư nhấn chìm do không đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.